Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
Trong khuôn khổ chuyến làm việc tại tỉnh Nghệ An, đoàn công tác của Ban Dân vận Trung ương hôm nay đã đến thăm và tặng quà cho đồng bào dân tộc Ơ đu tại bản Văn Môn, xã Nga My, huyện Tương Dương.
Ơ đu là một trong những dân tộc người thiểu số có dân số ít nhất Việt Nam hiện nay, chủ yếu sinh sống tại bản tái định cư Văn Môn, xã Nga My, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, với hơn 102 hộ, 421 nhân khẩu.
Trong những năm qua, Đảng, Nhà nước đã có nhiều chính sách, chương trình dự án để giúp đồng bào Ơ đu phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, bảo tồn văn hóa, ngôn ngữ.
Tuy nhiên, hộ nghèo vẫn chiếm khoảng 50%. Dịp này, đoàn công tác của Ban Dân vận Trung ương đã trao 90 suất quà, tổng trị giá hơn 100 triệu đồng cho học sinh nghèo và hộ nghèo dân tộc Ơ đu tại bản Văng Môn.
Hôm nay, đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã đến kiểm tra động viên cán bộ chiến sĩ lực lượng công an làm nhiệm vụ bảo đảm an toàn trật tự tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Tại Trung tâm Thông tin Chỉ huy của Công an tỉnh Phú Thọ đặt tại di tích lịch sử Đền Hùng, Thượng tướng Lê Quý Vương đã nghe Đại tá Đỗ Văn Hoành, Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ báo cáo công tác triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Và những địa điểm diễn ra các hoạt động văn hóa, lễ hội trên địa bàn thành phố Việt Trì và các huyện Phù Ninh, Lâm Thao.
Từ khi triển khai lực lượng đến nay, do chủ động làm tốt công tác nắm tình hình và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nên an ninh trật tự trong khu di tích lịch sử Đền Hùng và trên địa bàn tỉnh Phú Thọ luôn được bảo đảm.

Ngày hội tổ chức với nhiều tiết mục văn nghệ biểu diễn, triển lãm sắc màu 54 dân tộc và trưng bày các nhạc cụ dân tộc truyền thống Việt Nam, các hình ảnh đặc sắc về văn hóa, phong tục tập quán, đời sống sinh hoạt của các dân tộc Việt Nam với chủ đề Bảo tồn phát huy bản sắc văn hóa dân tộc Việt.
Ngày hội nhằm tuyên truyền, giới thiệu đến hội viên, thanh niên về giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc Việt Nam và tạo sân chơi văn hóa thực sự bổ ích cho hội viên, thanh niên cũng như khách du lịch trong và ngoài nước.
Trang du lịch của CNN mới đây đã đăng tải một phóng sự ảnh đặc sắc, trong đó giới thiệu về 30 danh lam thắng cảnh mà du khách quốc tế không thể bỏ lỡ khi đến Việt Nam.
Theo tác giả bài viết, chính nhờ hình dáng chữ S mềm mại và có đường bờ biển dài khiến cảnh quan của Việt Nam vô cùng đa dạng.
Điểm đầu tiên tác giả nhắc đến là sông Thu Bồn, một trong những sông nội địa có lưu vực lớn nhất Việt Nam chảy qua nhiều khu vực ở Trung Bộ.
Một trong những điểm dừng chân hấp dẫn khác là Huế.
Tiếp theo là vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, là một trong những di sản thế giới được UNESCO công nhận và được coi là thiên đường đối với những người đam mê khảo sát hang động.
Đến với Hà Giang, một điểm du lịch khó có thể bỏ lỡ là cao nguyên đá Đồng Văn.
Công viên địa chất toàn cầu của UNESCO.
Dĩ nhiên, trong danh sách mà CNN đề cập tới không thể thiếu những cái tên vốn đã quá nổi tiếng và quen thuộc với du khách quốc tế.
Trong đó có phố cổ Hội An, Sapa, đảo Phú Quốc, Vịnh Hạ Long, thác Bản Giốc.
Quý vị và các bạn, Thanh tra Chính phủ vừa ban hành kết luận thanh tra dự án khu dân cư thương mại dịch vụ tại xã Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, do công ty trách nhiệm hữu hạn Cường Hưng làm chủ đầu tư.
Theo kết luận, cùng với chỉ ra nhiều sai phạm xảy ra tại dự án này, Thanh tra Chính phủ cũng chỉ ra nhiều sai phạm của bà Phan Thị Mỹ Thanh, Phó Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai trong thời gian làm Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Cụ thể, cùng với ký nhiều văn bản không đúng với chức trách nhiệm vụ được phân công để mang lại lợi ích và tạo lợi thế kinh doanh cho công ty Cường Hưng do chồng làm giám đốc, bà Phan Thị Mỹ Thanh còn trực tiếp tham gia quản lý điều hành công ty do chồng làm giám đốc là vi phạm luật phòng chống tham nhũng, vi phạm kỷ cương kỷ luật hành chính, nội quy, quy chế làm việc của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, gây nên dư luận không tốt, gây bức xúc trong dư luận xã hội. Khẳng định những vi phạm khuyết điểm trên của bà Thanh là nghiêm trọng.

Với sự tham gia hưởng ứng tích cực của hơn 300 đoàn viên, thanh niên của ba quận Đống Đa, Thanh Xuân, Hà Đông và các đoàn viên một số trường đại học trên địa bàn, cùng với hơn 50 cán bộ đoàn viên thanh niên của các công ty điện lực và rất nhiều người dân sinh sống trên địa bàn.
Hoạt động chính của buổi ra quân là bóc xóa quảng cáo trái phép, vệ sinh, trang trí và thí điểm dán poster tuyên truyền quy tắc ứng xử, an toàn điện và tiết kiệm điện trên 350 tủ điện tại các tuyến phố Nguyễn Lương Bằng, Tây Sơn, Nguyễn Trãi.
Mong muốn là làm cho thủ đô ngày càng xanh sạch đẹp và hiện đại hơn. Thì trong thời gian vừa qua thì Đoàn Thanh niên thành phố cùng với cả các cấp thì cũng đã tổ chức rất nhiều công trình thanh niên để góp phần trang trí làm đẹp cảnh quan môi trường. Thế thì trước cái thực trạng là các tủ điện của thành phố Hà Nội bị các cái quảng cáo rao vặt trái phép họ dán lên đấy và họ xâm hại rất nhiều. Thế cùng với đó thì cái hình ảnh mà cái tủ điện nó bẩn thì cũng gây ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị. Thế chính vậy mà chúng tôi mong muốn là làm sao mà từng góc phố con đường trở nên nó đẹp hơn, nó mỹ quan hơn để làm sao mà đường phố Hà Nội trở
Đây được xem là hoạt động có ý nghĩa rất thiết thực của Đoàn Thanh niên thành phố, góp phần phát huy vai trò xung kích, sáng tạo của tuổi trẻ thủ đô trong việc tuyên truyền quy tắc ứng xử nơi công cộng, chỉnh trang bộ mặt đô thị.
Cũng trong buổi lễ ra quân của Thành đoàn thành phố Hà Nội sáng nay, ngày 22 tháng 4 tại chung cư CT2A, khu đô thị Sa La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Ban Thường vụ Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức buổi tuyên truyền, tập huấn phòng cháy chữa cháy, sử dụng thiết bị điện an toàn cho các đoàn viên, thanh thiếu nhi và gần 1.000 người dân hiện đang sinh sống trong khu vực.
Người dân tham gia buổi tập huấn sẽ được hướng dẫn các kiến thức cơ bản nhưng hết sức hữu ích về phòng chống cháy nổ, kỹ năng sơ cứu, cấp cứu cho người bị ngạt khói, bị nạn.
Bên cạnh đó, trong buổi tập huấn, những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng đã có buổi giới thiệu và thực hành kỹ năng đu dây thoát hiểm phòng trường hợp xảy ra cháy nổ.
Hiện nay thì cái nhận thức của người dân tại các khu chung cư, căn hộ về công tác phòng cháy cháy là rất là nhiều người còn chưa biết đến.
Và các cái biện pháp di chuyển người bị nạn khi mà cháy xảy ra tại các nhà cao tầng thì nhiều người chưa biết đến.
Thì trong cái buổi chia sẻ nói chuyện ngày hôm nay thì nhóm giáo viên cũng như là các cán bộ chiến sĩ của cảnh sát phòng cháy cháy thành phố Hà Nội sẽ hướng dẫn và chia sẻ đến các đồng chí các cái phương pháp, biện pháp di chuyển người bị nạn.
Khi mà có sự vụ xảy ra thì chúng ta sẽ di chuyển như thế nào để tránh gặp phải các lượng khói khí độc gây trực tiếp ảnh hưởng đến sức khỏe cũng như tính mạng của những người sống ở trong chung cư.
Có thể nói sau một loạt những vụ cháy liên tiếp xảy ra gần đây trên địa bàn cả nước.
Người dân bắt đầu nhận thức được tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy hơn.
Do vậy, buổi tập huấn đã được sự quan tâm, tham gia của rất nhiều các đoàn viên, thanh thiếu nhi và hơn 1.000 người dân sinh sống tại khu vực.
Đây là những tín hiệu rất đáng mừng từ phía người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong phần tin quốc tế, Venezuela, Cuba cam kết thúc đẩy quan hệ vì lợi ích nhân dân hai nước.
Cảnh báo về thực trạng thiếu dinh dưỡng và béo phì ở trẻ em châu Phi.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Tài chính Hàn Quốc vừa cho biết.
Các quan chức phụ trách tài chính của Hàn Quốc và Mỹ đã nhất trí đẩy mạnh phối hợp về chính sách.
Trong bối cảnh quan hệ liên triều đang chứng kiến những chuyển biến tích cực.
Tuyên bố được đưa ra sau cuộc gặp giữa Bộ trưởng Tài chính hai nước ở Washington.
Bên lề hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương các nước G20.
Tại cuộc gặp bên lề hội nghị G20, Hàn Quốc và Mỹ nhất trí rằng.
Đã đến lúc hai nước cần có sự phối hợp chặt chẽ về chính sách.
Và tiếp tục thảo luận các vấn đề quan trọng còn tồn tại như vấn đề minh bạch thị trường tiền tệ.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin đánh giá tích cực động thái của chính quyền Seoul.
Cải thiện sự minh bạch trên thị trường tiền tệ Hàn Quốc.
Hồi đầu tháng này, Washington đã đưa Hàn Quốc vào danh sách giám sát.
Do nghi ngờ nước này kiểm soát tỷ giá đồng nội tệ trên thị trường ngoại hối.
Giới chức Mỹ hiện đang đẩy mạnh các biện pháp nhằm ngăn chặn việc kiểm soát tỷ giá tiền tệ.
Vì cho rằng các hành động này gây hại cho hoạt động xuất khẩu của Mỹ.
Và đem lại lợi thế không công bằng cho các đối tác của nước này.
Căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc đang có những cơ hội để cải thiện.
Hôm nay, Bộ Thương mại Trung Quốc vừa ra tuyên bố hoan nghênh kế hoạch.
Của các quan chức hàng đầu Mỹ tới Bắc Kinh để tiến hành thảo luận các vấn đề thương mại và kinh tế.
Thông báo đăng tải trên trang web của.
Bộ Thương mại Trung Quốc khẳng định đã nhận được thông tin về việc Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin.
Đang muốn tới thăm Trung Quốc để thảo luận về các vấn đề kinh tế và thương mại.
Bộ Thương mại Trung Quốc nhấn mạnh Bắc Kinh hoan nghênh động thái này.
Đây sẽ là vòng đàm phán thứ ba về tranh chấp thương mại giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Tất cả các cuộc đàm phán này đều do phía Mỹ đề xuất.
Trước đó một ngày, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin cho biết.
Ông đang tiếp tục các cuộc thảo luận với người đồng cấp Trung Quốc.
Nhằm nỗ lực giải quyết các bất đồng song phương liên quan tới vấn đề thương mại.
Đồng thời nhấn mạnh ông có thể tới Trung Quốc.
Căng thẳng thương mại giữa hai bên đang có bước leo thang.
Sau khi phía Mỹ cảnh báo sẽ tăng thêm các loại thuế nhập khẩu với hàng Trung Quốc.
Trị giá khoảng 100 tỷ đô la Mỹ vào hôm 5 tháng 4 vừa qua.
Nhà chức trách Malaysia tuyên bố chính phủ nước này đang điều tra khả năng đặc vụ nước ngoài.
Có liên quan tới vụ ám sát một công dân Palestine tên là Fadi Mohammad Albad.
Ở thủ đô Kuala Lumpur.
Xảy ra vào sáng hôm qua.
Phó Thủ tướng Malaysia Ahmad Zahid Hamidi khẳng định kết quả điều tra ban đầu cho thấy.
Thủ phạm vụ tấn công này đi xe máy phân khối lớn BMW.
Có thể có liên hệ với các cơ quan tình báo nước ngoài.
Theo cảnh sát Kuala Lumpur, giáo sư Albert đã bị bắn khi đang đi xe máy.
Đến một sự kiện của đạo Hồi vào rạng sáng ngày 21 tháng 4.
Một trong số hai đối tượng tình nghi lái một chiếc xe phân khối lớn.
Đã bắn 10 phát súng vào ông Albert.
Khiến ông này tử vong tại chỗ.
Cảnh sát Malaysia nhận định ông Albert chính là mục tiêu vụ tấn công.
Bởi trước đó đã có hai người đi bộ qua khu vực này mà không gặp vấn đề gì.
Cảnh sát nước này cho biết sẽ xem xét tất cả các đoạn quay từ camera an ninh.
Đặt tại khu vực này để xác định danh tính của thủ phạm.
Mới đây trong chuyến thăm chính thức Cuba.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro khẳng định.
Chính phủ hai nước sẽ tiếp tục thúc đẩy quan hệ.
Vì lợi ích của nhân dân mỗi nước và của khu vực Mỹ Latin.
Sau lễ đặt vòng hoa tại tượng đài anh hùng dân tộc Cuba Jose Marti.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro nhấn mạnh.
Hai dân tộc Cuba và Venezuela đã cùng nhau trải qua chặng đường.
Có cả những khó khăn và hy vọng.
Và chuyến thăm lần này của ông là nhằm nối tiếp giấc mơ chung đó.
Xem xét những dự án hợp tác chung trong 10 năm tới.
Đặc biệt là trong lĩnh vực kinh tế.
Tân Chủ tịch Hội đồng Nhà nước, Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Miguel Díaz Canel Becmudez đã chủ trì lễ đón chính thức.
Trong đó có nghi thức.
Duyệt đội danh dự và sau đó đã hội đàm với người đồng cấp Venezuela.
Chuyến thăm của Tổng thống Maduro là chuyến thăm đầu tiên.
Của một nguyên thủ nước ngoài tới Cuba kể từ khi Chủ tịch Miguel Díaz Canel.
Thay thế người tiền nhiệm Raúl Castro đứng đầu các hội đồng nhà nước.
và Hội đồng Bộ trưởng Cuba hôm 19 tháng 4 vừa qua.
Hôm nay, một vụ đánh bom liều chết đã xảy ra bên ngoài.
Một trung tâm đăng ký bầu cử ở thủ đô Kabul của Afghanistan.
Khiến hơn 80 người thương vong.
Vụ tấn công xảy ra trong bối cảnh Afghanistan.
Chuẩn bị cho cuộc tổng tuyển cử dự kiến diễn ra vào tháng 10 tới đây.
Theo giới chức an ninh Kabul, kẻ đánh bom liều chết đã kích nổ bom.
Khi trà trộn trong đám đông người đang đứng trước cổng ra vào.
Một trung tâm đăng ký bầu cử ở phía tây Kabul.
Nơi có đông người Hồi giáo dòng Shiite sinh sống.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đã nhận thực hiện vụ đánh bom trên.
Theo người phát ngôn thuộc Bộ Y tế Afghanistan.
Có ít nhất 31 người thiệt mạng và 54 người bị thương.
Vụ nổ đã phá hỏng nhiều xe ô tô và.
Cửa kính các tòa nhà xung quanh.
Vụ tấn công trên càng làm gia tăng những quan ngại.
Về tình hình an ninh tại Afghanistan.
Trong bối cảnh nước này sắp tổ chức các cuộc bầu cử quốc hội vào tháng 10 tới.
Cuộc bầu cử này vốn được coi là một phép thử.
Đối với cuộc bầu cử tổng thống diễn ra vào năm sau.
Để có thể hoàn thành mục tiêu về sức khỏe cộng đồng vào năm 2000.
Châu Phi cần phải giải quyết được tình trạng thiếu dinh dưỡng.
Và béo phì ở trẻ em tại châu lục này.
Lời cảnh báo được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra.
Trong bối cảnh các tổ chức quốc tế đang nỗ lực tìm biện pháp.
Hỗ trợ lục địa đen hiện thực hóa mục tiêu này.
Theo báo cáo của WHO, hiện có 10 triệu trẻ em tại châu Phi đang mắc chứng béo phì.
Trong khi đó, số trẻ em tại châu lục này thiếu dinh dưỡng.
Lại cao gấp 6 lần so với số trẻ bị béo phì.
Các bệnh không lây nhiễm liên quan đến dinh dưỡng.
Như tiểu đường sẽ tiếp tục là gánh nặng chi phí chữa trị.
Đối với người dân cũng như hệ thống y tế tại châu Phi.
Vốn đã rất nghèo nàn và lạc hậu.
Trước đó, Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc FAO cảnh báo.
Tình trạng biến đổi khí hậu và các cuộc giao tranh triền miên.
Đang đẩy 224 triệu người tại châu Phi vào cảnh thiếu đói trầm trọng.
Cũng như đang làm dấy lên lo ngại về vấn đề an ninh lương thực tại châu lục này.
Để giải quyết một cách bền vững vấn đề suy dinh dưỡng.
Theo WHO, ngoài việc cung cấp đủ lương thực cần thiết.
Các nước châu Phi cần xây dựng được chuỗi sản xuất.
Và cung ứng thực phẩm sạch đến tay người tiêu dùng.
Ở chiều ngược lại, các tổ chức quốc tế cũng đang nỗ lực hỗ trợ châu Phi.
Để giải quyết vấn đề này.